Nghiệp vụ của ngân hàng bán lẻ đã và đang trở thành hướng phát triển trọng tâm của hầu hết các ngân hàng thương mại tại Việt Nam.
Với sự nỗ lực và cố gắng không ngừng, các ngân hàng thương mại tại Việt Nam đã có những bước tiến xa hơn.
Đạt được nhiều thành tựu trong việc phát triển dịch vụ, cung cấp sản phẩm chất lượng tốt cho khách hàng.
Trong những năm gần đây, xu hướng khách hàng tham gia vào các dịch vụ của ngân hàng bán lẻ tăng lên rõ rệt.
Bên cạnh đó, khoảng 69% những người lao động là giới trẻ, với thu nhập bình quân đầu người ngày càng tăng.
Là tiền đề mở ra nhiều cơ hội để các ngân hàng phát triển các sản phẩm, dịch vụ bán lẻ của mình.
Nắm bắt nhu cầu đa dạng của khách hàng, lấy công nghệ thông tin làm nền tảng, không ngừng đổi mới, sáng tạo các sản phẩm.
Các ngân hàng thương mại Việt Nam đã có những bước phát triển toàn diện trong phát triển nghiệp vụ ngân hàng bán lẻ.
Cả về quy mô, hiệu quả và chất lượng.
Hiện nay, nhiều loại hình dịch vụ ngân hàng bán lẻ đa tiện ích được triển khai thực hiện.
Như máy giao dịch tự động ATM, Internet Banking, Home Banking, PC Banking, Mobile Banking đã được áp dụng vào cuộc sống.
Với những nỗ lực không ngừng nghỉ, các ngân hàng bán lẻ của Việt Nam đã đạt được nhiều giải thưởng cao quý.
Đồng thời được bạn bè quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Gần đây nhất, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã được tạp chí.
The Asian Banker bình chọn và trao tặng giải thưởng.
Ngân hàng bán lẻ tốt nhất Việt Nam năm hai nghìn mười.
Đây là năm thứ ba BIDV liên tiếp giành được giải thưởng này, góp phần khẳng định uy tín, vị thế và khát khao vươn xa.
Của ngân hàng Việt trong hệ thống ngân hàng của khu vực và trên thế giới.
BIDV cũng là ngân hàng tiên phong trong việc không ngừng cải tiến và sáng tạo các sản phẩm, dịch vụ.
Nhằm cung cấp dịch vụ tài chính cá nhân tốt nhất, cạnh tranh nhất cho gần 9 triệu khách hàng cá nhân.
Đối với hoạt động của các ngân hàng tại Việt Nam.
Chúng tôi thấy rằng thị trường ngân hàng bán lẻ tại Việt Nam đang ở trong giai đoạn phát triển.
Điều chúng tôi ghi nhận ở các ngân hàng Việt Nam đó là sự tiến bộ trong nhận thức của họ về việc cải tiến hệ thống công nghệ.
Và trong lĩnh vực ngân hàng bán lẻ, các ngân hàng của Việt Nam đang vận hành rất tốt các thị trường phát triển nhanh.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu của khách hàng, đặc biệt là các nhu cầu cho vay mua nhà, vay cá nhân, thẻ tín dụng.
Với sự phát triển của công nghệ, am hiểu nhu cầu của khách hàng.
Ngân hàng Việt Nam đang trên con đường ngày càng tiến bộ hơn, trưởng thành hơn trong lĩnh vực ngân hàng bán lẻ so với các hệ thống ngân hàng khác trong khu vực.
Phát triển dịch vụ ngân hàng bán lẻ được xác định là một bộ phận quan trọng trong chiến lược phát triển của các ngân hàng thương mại Việt Nam.
Nhằm phấn đấu đưa hệ thống dịch vụ ngân hàng sánh ngang tầm với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Để thực hiện được mục tiêu này, các ngân hàng thương mại cần đưa ra những định hướng cụ thể để hoàn thiện quy trình nghiệp vụ.
Củng cố hạ tầng kỹ thuật và công nghệ.
Tăng cường hoạt động tiếp thị, đáp ứng đầy đủ nhu cầu của khách hàng.
Có một yếu tố theo như nhìn nhận của chúng tôi, ví dụ như yếu tố về công nghệ. Công nghệ giúp cho ngân hàng vận hành được hiệu quả.
Ở đây, hệ thống ngân hàng Việt Nam đã vận hành khá hiệu quả. Tuy nhiên, chúng tôi cũng hướng tới sự vận hành ổn định.
Các ngân hàng có khả năng giữ ổn định chi phí về vận hành duy trì biên độ lợi nhuận.
Với sự đổi mới và phát triển của các ngân hàng, điều chúng tôi nhận thấy rằng không quan trọng ngân hàng đó là.
Lớn hay nhỏ, mà điều quan trọng đó là các ngân hàng luôn luôn vận hành hiệu quả và ổn định.
Đó mới là yếu tố để đổi mới và phát triển thành công.
Có thể thấy, phát triển ngân hàng bán lẻ là một xu thế chung của thế giới và Việt Nam cũng không ngoại lệ.
Vì vậy, các ngân hàng của Việt Nam cần tăng cường nắm bắt nhu cầu đa dạng của khách hàng.
Phân khúc khách hàng để có kế hoạch phát triển các sản phẩm dịch vụ bán lẻ đa dạng phù hợp với từng đối tượng.